Nội dung trả lời của các cơ quan chức năng về những kiến nghị của cử tri tại các cuộc tiếp xúc lần trước.
Bài viết được đăng tải trên trang nhất và trang 3 báo Nhân dân.
Phát biểu ý kiến tại các cuộc tiếp xúc, cử tri đánh giá cao kỳ họp thứ 5 đã thể hiện rõ tinh thần đổi mới, dân chủ.
Nhất là các phiên họp chất vấn và trả lời chất vấn mang tính đối thoại, tranh luận thẳng thắn và trách nhiệm.
Cho rằng đây là một trong những kỳ họp thành công nhất, cử tri đề nghị các kỳ họp sau nên dành thêm thời gian.
Cho hoạt động chất vấn và trả lời chất vấn.
Cử tri tin tưởng tuyệt đối vào sự lãnh đạo của Đảng, quyết sách của Quốc hội và đề nghị Quốc hội có sự giám sát.
Việc thực hiện lời hứa của các thành viên chính phủ tại kỳ họp.
Tổng Bí thư nhấn mạnh, vừa rồi chúng ta đã làm rất thận trọng, thảo luận kỹ trong mấy kỳ họp.
Thống nhất tương đối cao để chuẩn bị thông qua tại kỳ họp thứ 5.
Nhưng khi có một số ý kiến đóng góp, Đảng, Nhà nước, Quốc hội thấy là phải dân chủ lắng nghe.
Tiếp thu, dừng lại để nghiên cứu tiếp, bao giờ hoàn thiện tốt mới thông qua.
Cũng đưa tin về cuộc tiếp xúc cử tri thành phố Hà Nội của Tổng Bí thư.
Trên trang nhất và trang 2 báo Lao động hôm nay có bài viết.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nhân dân cần tỉnh táo, tuyệt đối tin tưởng sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc trước việc kẻ xấu kích động người dân đi biểu tình gần đây.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, bản chất sâu xa là xuyên tạc sự thật.
Kích động lòng yêu nước chân chính của nhân dân, có bàn tay của những phần tử phá hoại.
Và không loại trừ yếu tố nước ngoài, cho nên rất mong nhân dân bình tĩnh, tỉnh táo.
Tuyệt đối tin tưởng sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Đảng vì nước, vì dân, chứ không phải vì mục đích gì khác.
Cũng trên báo Lao động số ra ngày hôm nay đưa tin, sau một số vụ ngừng việc tập thể.
Công nhân chủ động làm bù cùng doanh nghiệp khắc phục hậu quả.
Thật bất ngờ khi chính những công nhân lao động tại hai khu công nghiệp Tân Hương.
Huyện Châu Thành và Long Giang, huyện Tân Phước đều thuộc tỉnh Tiền Giang.
Đã chủ động xin.
Được đi làm vào ngày nghỉ để chuộc lỗi, cùng doanh nghiệp khắc phục hậu quả.
Vì họ đã bị đe dọa, kích động tham gia ngừng việc.
Làm ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất, kinh doanh của công ty.
Thủ tướng Chính phủ vừa ký quyết định bãi bỏ chính sách hỗ trợ trực tiếp.
Cho người dân thuộc hộ nghèo ở vùng khó khăn do không còn phù hợp.
Xuất hiện một bộ phận người dân trông chờ ỉ lại vào chính sách của nhà nước.
Không có ý thức tự vươn lên thoát nghèo.
Dừng hỗ trợ trực tiếp người nghèo vùng khó khăn, hỗ trợ cần câu thay vì tiền.
Là bài viết rất đáng chú ý được đăng trên báo Tuổi Trẻ.
Theo quyết định 102 thực hiện từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Người dân thuộc hộ nghèo ở xã khu vực 2, xã biên giới, xã Bãi Ngang.
Hải đảo vùng khó khăn được hỗ trợ tiền theo quy định của quyết định.
Tuy nhiên, ngày 6 tháng 6 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định bãi bỏ quyết định 102.
Thông tin chi tiết quý vị và các bạn tìm đọc trên trang nhất, trang 2 và trang 3.
Báo Tuổi Trẻ.
Cũng trên báo Tuổi Trẻ trang 5 có bài viết.
Chuyển 11 số thành 10 số, thuê bao di động lại khổ.
Theo kế hoạch của Bộ Thông tin và Truyền thông, từ ngày 15 tháng 9 năm 2000.
Số điện thoại di động đầu 11 số sẽ bắt đầu được chuyển thành 10 số.
Triệu thuê bao sẽ bị ảnh hưởng.
Nhiều thuê bao lo ngại việc chuyển thành 10 số sẽ ảnh hưởng đến các dịch vụ khác.
Mà họ đang sử dụng hàng ngày như là xác thực giao dịch ngân hàng trực tuyến.
Xác thực tài khoản các dịch vụ mạng Gmail, Zalo.
Facebook cũng như các loại ví điện tử Momo, Payo.
Bằng cấp chứng chỉ giả tràn lan là bài viết được đăng trên trang nhất và trang 3.
Báo Sài Gòn Giải Phóng.
Nhiều cơ sở đào tạo xác nhận mỗi tuần phát hiện trung bình có từ 5 đến 7 bằng đại học cao đẳng giả.
Trong khi đó, với những cơ sở đào tạo yêu cầu chuẩn đầu ra ngoại ngữ.
Với các chứng chỉ quốc tế cũng bị sinh viên sử dụng chứng chỉ giả.
Ngay cả cơ sở đào tạo lái xe, giáo viên cũng dùng giấy phép lái xe giả.
Theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Mùa mưa bão năm nay sẽ xuất hiện với cường độ lớn và nhiều, kéo theo nỗi lo úng ngập.
Nhất là ở khu vực phía nam thành phố như đường Nguyễn Xiển, Nguyễn Trãi.
Nhiều giải pháp đã được chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng triển khai.
Nhưng để đồng bộ và triệt để thì còn cần thêm nhiều thời gian và kinh phí.
Bài viết giải quyết úng ngập khu vực phía Nam Hà Nội, lúng túng vì thiếu kiên quyết.
Quý vị và các bạn có thể tìm đọc trên trang 4 báo Hà Nội Mới. Đến đây thì.
Thời lượng dành cho chương trình điểm báo của kênh truyền hình Nhân dân cũng đã hết.